Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội đã nghiên cứu và phát triển thành công ứng dụng cảnh báo ngập lụt.
Và gợi ý chỉ đường trên điện thoại thông minh HSDC Map.
Đây là một ứng dụng hữu ích đối với người dân, đặc biệt là khi mùa mưa bão sắp đến.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, tình hình mưa bão năm nay sẽ diễn biến rất phức tạp.
Được biết hiện tại với các trận mưa có lượng mưa từ 50 đến 100 mm trong 2 tiếng.
Khi xảy ra với cường độ cao, tập trung trong thời gian ngắn sẽ gây quá tải cho hệ thống thoát nước của thành phố.
Theo dự kiến, toàn thành phố Hà Nội sẽ có khá nhiều điểm ngập úng. Thì như chúng ta đã biết, mùa mưa đã đến. Thế thì ở Việt Nam mình ấy, thì thường thường là mưa diễn biến rất phức tạp. Nếu như ở Hà Nội xảy ra các trận mưa từ 50 mm đến 100 mm trong 2 tiếng.
Thì ở Hà Nội sẽ xuất hiện khoảng độ 15 đến 16 cái điểm úng ngập. Là công ty thoát nước Hà Nội ấy cũng đã rất cố gắng để cải tạo. Hàng năm thì cái số úng ngập, cái điểm úng ngập gọi là úng ngập thường xuyên ấy đã giảm đi rất nhiều. Tuy nhiên năm nay, với việc nghiên cứu và phát triển thành công ứng dụng HSDC Maps.
Cảnh báo ngập lụt và gợi ý chỉ đường, người dân sẽ phần nào được giảm bớt những khó khăn trong mùa mưa bão sắp tới.
Cái chương trình này ấy, thì là cái chương trình để mà có thể là báo được sớm những cái lượng mưa của các cái điểm mưa và các cái điểm úng ngập.
Trên cơ sở cái điểm úng ngập ấy thì có thể hướng dẫn cho cái người dân ấy có thể biết được điểm này úng ngập ra tránh đi.
Tìm được một cái đường đi để tránh để ngập trong khi có cái mưa, trong thời tiết mưa. Và.
Một cái tác dụng nữa là như này, là từ cái chương trình triển khai ứng dụng này ấy,
Người dân cũng có thể thông báo cho trung tâm biết những cái điểm úng ngập ở trên đường nếu như chúng ta phát hiện được.
Và như vậy thì có liên kết kết nối giữa người dân với lại cái trung tâm quản lý.
Giám sát về thoát nước, đồng thời cũng là cảnh báo cho người dân có thể biết là trước những cái điểm ngập nào chúng ta tránh để đỡ thiệt hại.
Hiện tại ứng dụng đang được thực hiện thí điểm trên một số loại điện thoại thông minh.
Người dân có thể tải miễn phí ứng dụng này để được chỉ dẫn kỹ càng trong những ngày mưa bão.